Vào lúc 13 h ngày 12 tháng 5, Phan Văn Nam, sinh năm 1979, trú ở phường Hiệp Thành, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng dùng xe cán chết người tại khu vực bờ kè trên đường Phạm Văn Đồng thuộc khu phố 5.
Phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận vào sáng ngày 12 tháng 5 và đã đến đầu thú tại công an thành phố Phan Thiết.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phan Văn Nam khai nhận vào khoảng 0 giờ 10 phút ngày 12 tháng 5.
Đối tượng điều khiển xe ô tô hiệu Mercedes 5 chỗ, biển kiểm soát 30F 16865, chở trên xe hai người.
Chạy vượt qua một nhóm thanh niên vừa nhậu xong đang đi qua đường và có nguy cơ xảy ra va chạm.
Xe ô tô của Nam dừng lại trước một quán khu vực bờ kè để vào nhậu.
Lúc này, một nhóm thanh niên 5 người, trong đó có anh Hà Xuân Hải, sinh năm 1979, trú tại khu phố 3.
Phường Đức Thắng, thành phố Phan Thiết đuổi theo và xông vào đánh nhóm của Nam.
Sau đó Nam lên xe ô tô điều khiển xe quay đầu nhiều vòng, tấn công vào nhóm người của Hải.
Hậu quả xe của Nam cán qua người Hà Xuân Hải gây thương tích nặng và tử vong ngay sau đó.
Dù đã được người dân đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận.
Phối hợp cùng công an thành phố Phan Thiết đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, thu thập lời khai chứng cứ để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.